Thưa quý vị, sau những ngày nắng nóng diện rộng thì 2 ngày nghỉ cuối tuần Bắc Bộ sẽ đón những cơn mưa giải nhiệt.
Khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Cục bộ có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Và trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Vâng ạ, do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ không quá 33 độ C, nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Như vậy là thời tiết ngày nghỉ cuối tuần sẽ không phù hợp với các hoạt động ngoài trời.
Thay vào đó, quý vị có thể lựa chọn các địa điểm trong nhà như là quán cà phê, trung tâm thương mại hay rạp chiếu phim.
Để có thể tận hưởng khoảng thời gian vui vẻ bên gia đình và những người thân.